Giản là thể hiện sắc màu tươi vui của cuộc sống, thổi hồn vào những góc phố vắng vẻ, khiến chúng trở nên nhộn nhịp và sinh động hơn. Vâng ạ, phải khẳng định rằng không ít tác phẩm graffiti đã khiến cho bộ mặt.